Ngày 12 tháng 4 tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Ubnd tỉnh Quảng Nam đã tổ chức gặp mặt tuyên dương tập thể và cá nhân.
Đã có thành tích xuất sắc trong công tác điều trị thành công bệnh nhân COVID-19 thứ 57.
Tại đây, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã trao bằng khen kèm tiền thưởng tặng tập thể y bác sĩ.
Nhân viên y tế khu cách ly điều trị COVID-19 của Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Và cá nhân tiến sĩ, bác sĩ Lê Viết Nhiệm, trưởng khoa y học nhiệt đới bệnh viện này.
Và ghi nhận đánh giá cao nỗ lực của đội ngũ cán bộ và các y bác sĩ bệnh viện này.
Trong việc tiếp nhận điều trị thành công ca bệnh thứ 57.
Kết quả này đã chứng minh năng lực chuyên môn và kinh nghiệm của đội ngũ y bác sĩ bệnh viện.
Dịp này, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam cũng đã trao giấy chứng nhận hoàn thành cách ly.
Theo quy định của Bộ Y tế cho đội ngũ trực tiếp điều trị bệnh nhân thứ 57.